Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xung quanh vụ nhóm người cầm hung khí xông vào quán nhậu đuổi chém nhau ở quận Gò Vấp.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã triệu tập nhiều đối tượng.
Và đang làm rõ nhiều tình tiết liên quan đến vụ việc này.
Trước đó thì giữa Nguyễn Hoàng Thiên Lâm và một nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn tại một sân bóng đá.
Lâm cùng một nhóm người khác cầm hung khí đuổi chém thanh niên trên và hai người bạn của anh này.
Người thanh niên bị nhóm của Lâm chém vào đầu, tay và nằm gục tại chỗ.
Trước khi tẩu thoát, nhóm của Lâm còn đập phá xe máy của nạn nhân.
Hiện một số nghi can có vai trò chủ chốt trong vụ việc đang trốn nên công an đang truy bắt.
Đồng thời, cơ quan chức năng cũng đang tiến hành giám định thương tích với nạn nhân.
Để xử lý nghiêm với nhóm đối tượng gây án.
Đối tượng Trương Quang Anh Đức trú tại quận Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thông tin do Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Theo phản ánh thì có hàng trăm sinh viên đang theo học tại các trường đại học cao đẳng.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 đến 60 triệu đồng.
Do Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp điện thoại di động, laptop với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ninh Kiều xác định Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên ra thông báo truy tìm, đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú.
Để hưởng khoan hồng của pháp luật.
Vào đêm ngày 4 tháng 6, công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về thành phố Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam Hồ Tấn Thành.
Sinh năm 2002 về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Thành và một bạn nữ sinh năm 2007.
Quen biết nhau thông qua mạng xã hội.
Vào đêm ngày 21 tháng 2 vừa qua, sau khi nhậu xong.
Thành rủ bạn gái đi nhà nghỉ để tâm sự.
Tại đây thì Thành và bạn gái trên đã nhiều lần quan hệ tình dục với nhau.
Đến chiều tối cùng ngày thì Thành điều khiển xe mô tô chở bạn gái về.
Trên đường về thì Thành bị gia đình bạn gái phát hiện.
Gia đình bạn gái đã đến cơ quan.
Công an tố cáo Thành.
Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đang điều tra nguyên nhân.
Của vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường Võ Thị Sáu.
Phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Khiến ba người trong một gia đình thương vong.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 4 tháng 6.
Anh Phạm Công Hân cùng vợ và con trai ăn khuya.
Tại một quán ốc trên vỉa hè đường Võ Thị Sáu.
Bất ngờ một chiếc xe ô tô 7 chỗ hiện chưa rõ lái xe.
Lao lên lề đường, tông vào vị trí nơi gia đình.
Anh Hân đang ngồi ăn ốc khiến cả ba bị thương.
Do vết thương quá nặng, đến khoảng 3 giờ sáng ngày 5 tháng 6.
Anh Hân đã tử vong trong bệnh viện.
Một vụ tai nạn giao thông khác cũng vừa xảy ra.
Vào rạng sáng ngày hôm nay mùng 5 tháng 6.
Trên đường Nguyễn Bình, đoạn qua khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khiến bốn người bị thương.
Khoảng 1 giờ 30 phút, Nguyễn Văn Thắng điều khiển xe máy.
Đến đoạn khu phố Phú Cường, phường Tân Phú.
thắng điều khiển xe với tốc độ một h ba mươi phút
Khá cao tông thẳng vào xe máy.
Do ba người đàn ông điều khiển.
Chở nhau đang trên ngã ba phía tay phải.
Của xe máy rẽ trái qua đường.
Vụ tai nạn khiến cả bốn người trên bị thương.
Hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
của truyền hình công an nhân dân